Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long cho biết trường hợp bệnh nhân Lữ Thị Kim Hoàng.
Ngụ tại xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã tử vong do dương tính với cúm Ah1N1.
Theo Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long, bệnh nhân có dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
Bệnh nhân được điều trị tích cực nhưng không giảm nên chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Với chuẩn đoán là viêm phổi, phù phổi cấp tạm ổn, tăng huyết áp.
Ngay khi tiếp nhận báo cáo từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long, Sở Y tế đã cử đoàn giám sát.
Điều tra, xác minh thông tin, hỗ trợ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long và Trung tâm Y tế huyện Tam Bình.
Phòng chống dịch bệnh, đồng thời chỉ đạo tăng cường phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.